Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định số 134 ngày 18 tháng 1 năm 2020.
Về việc thi hành kỷ luật ông Vũ Anh Minh, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Cụ thể, Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Vũ Anh Minh.
Do đã có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong thời gian giữ chức các chức vụ.
Phó Vụ trưởng, Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo đổi mới.
Và Phát triển Doanh nghiệp, Bộ Giao thông Vận tải.
Trước đó, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương quyết định kỷ luật cảnh cáo về mặt Đảng.
Đối với ông Vũ Anh Minh, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thời điểm nêu trên, Vụ Quản lý Doanh nghiệp cũng tham mưu cho Bộ Giao thông Vận tải.
Các chủ trương phê duyệt phương án cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại nhiều doanh nghiệp.
Đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.